Còn mất tích vào chiều tối cùng ngày, ông Lê Chí Thanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, yêu cầu chính quyền thành phố Hội An và các ngành liên quan hỗ trợ tối đa cho các gia đình có người thiệt mạng và bị thương.
Đồng thời, nhanh chóng tìm nguyên nhân cốt lõi gây ra vụ tai nạn và tập trung khắc phục hậu quả.
Các cấp, các ngành liên quan tổng rà soát tất cả các phương tiện cano, tàu du lịch, luồng lạch để tránh gặp sự cố tương tự, nhất là đang bắt đầu vào mùa du lịch.
Mỗi ngày, tuyến này có trên dưới 10 chuyến tàu ra vào đảo Lý Sơn, lúc cao điểm có thể tăng lên khoảng 40 đến 50 chuyến một ngày.
Cách đây vài năm, tuyến này có nhiều tàu dạng cano siêu tốc loại 78 ghế được cấp phép.
Do không hiệu quả nên các tàu này đã ngừng hoạt động.
Ông T, một cán bộ làm việc tại ban quản lý cảng Sa Kỳ cho hay.
Theo ông, việc cấp phép cho những chiếc tàu siêu tốc hoạt động trên biển tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Không chỉ Quảng Ngãi, vụ lật cano trên biển Cửa Đại cũng là hồi chuông cảnh báo trong việc quản lý, cấp phép các phương tiện vận chuyển trên biển.
Thành phố Đà Nẵng từng trả giá đắt trong vụ chìm tàu du lịch Thảo Vân 2 trên sông Hàn, khiến 3 người thiệt mạng vào năm 2000.
Sau vụ việc này, Đà Nẵng đã siết chặt các hoạt động giao thông phục vụ khách bằng đường thủy.
Giao Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố là đơn vị giám sát cuối cùng và kiểm tra số lượng hành khách trước khi các tàu du lịch xuất bến.
Chủ trì công tác cứu hộ, cứu nạn khi có sự cố.
Trong khi đó, hoạt động du lịch đường thủy tại Quảng Bình đang phát triển khá mạnh.
Nhất là tuyến vận chuyển du khách từ bến thuyền của trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng trên sông Son, với hơn 403 thuyền máy.
Ông Hoàng Minh Thắng, giám đốc trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng cho biết.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra, trung tâm còn thành lập một đội cứu ứng thường trực, sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi có thuyền gặp sự cố.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đang tăng cường chấn chỉnh việc cấp phép hoạt động cho phương tiện đường thủy.
Theo thống kê, hiện có hơn 100 thuyền rồng hoạt động trên sông Hương.
Ông Lê Xuân Sơn, Giám đốc Tri cục Đăng kiểm số 13, Cục Đăng kiểm Việt Nam cho hay.
Các thuyền này hoạt động từ năm 1994, 1995, đa phần sẽ hết hạn sử dụng trong thời gian tới.
Theo ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, trước đây các đơn vị du lịch tại Hội An thường sử dụng cano mui trần loại 15 chỗ ngồi.
Từ năm 2018 đến nay, ngành giao thông vận tải yêu cầu nâng cấp tàu loại lớn, có thể chở được khoảng 40 hành khách.
Loại tàu này được đóng kín.
Có một lối ra phía trước. Đây cũng có thể là một trong những nguyên nhân khiến vụ chìm cano trên biển Cửa Đại có nhiều người chết.
Tất cả đều mặc áo phao.
Ông Sơn cho biết, Hội An hiện nay có khoảng 40 doanh nghiệp khai thác 120 cano du lịch loại mới này.
Chính quyền thành phố Hội An sẽ kiến nghị có giải pháp thay đổi kế hoạch nhằm đảm bảo an toàn cho du khách.
Cũng liên quan đến sự việc này, trao đổi với phóng viên báo Tri thức và Cuộc sống, đại biểu Phạm Văn Hòa.
Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp, Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội cho rằng đây là sự cố đặc biệt nghiêm trọng.
Bộ Công an và Công an tỉnh Quảng Nam phải vào cuộc làm rõ nguyên nhân, lý do dẫn đến vụ lật cano trên.
Trước tiên, trách nhiệm phải thuộc về thuyền trưởng tàu du lịch, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Và các cơ quan chức năng địa phương.
Cần xem xét việc điều khiển phương tiện có đúng quy trình, quy định hay không.
Chờ số khách có đúng người theo quy định hay không, du khách có mặc áo phao hay không.
Thiết kế, tiêu chuẩn của tàu chở khách du lịch có phù hợp hay không.
Đồng thời, làm rõ trách nhiệm của Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch trong việc quản lý du lịch và trách nhiệm các sở.
Ngành quản lý việc phương tiện vận tải đường thủy, đại biểu Hòa nêu ý kiến.
Theo đại biểu Hòa, cần quy trách nhiệm rành mạch rõ ràng.
Đây là liên đới trách nhiệm bởi đây là vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, số lượng mạng người rất nhiều.
Nếu sự cố do khách quan thì khác, nhưng nếu do chủ quan, xem nhẹ tính mạng du khách.
Gây ra thương vong lớn như vậy cần phải truy cứu trách nhiệm hình sự, phải làm rõ trách nhiệm.
Những gia đình có người thân thiệt mạng trong vụ tai nạn trên rất đau khổ.
Phải trả lại sự công bằng xứng đáng cho những người đó, ông Hòa nói.
Cũng theo đại biểu Phạm Văn Hòa, vụ việc trên không chỉ là chuyện mất bò mới lo làm chuồng.
Mà những người có trách nhiệm phải biết và hiểu rõ tính mạng con người là trên hết.
Khi xảy ra vụ tai nạn ảnh hưởng đến tính mạng nhiều người như trên.
Nếu do mặt chủ quan của cơ quan, tổ chức, cá nhân, phải xử lý nghiêm theo pháp luật hình sự.
Đây là trách nhiệm chung chứ không chỉ giả soát kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải trên đường thủy nội địa trên cả nước.
Các lực lượng chức năng phải ra soát, kiểm tra khách quan, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Chứ khi xảy ra vụ việc như vậy, mất trâu bò mới lo làm chuồng.
Mà người ta sẽ phải biết trước những hậu quả sẽ xảy ra.
Cứ sự việc xảy ra mới chấn chỉnh thì họ nhờn đi.
Mà khi sự việc xảy ra phải xử lý thật nghiêm minh, đại biểu Hòa cho biết.